Nằm giữa trung tâm thành phố Hải Phòng, chợ Hàn, quận Lê Chân được biết đến là phiên chợ quê độc đáo nhất đất cảng.
Đã từ lâu, chợ hàng được biết đến là nơi hội tụ những nét đặc sắc truyền thống và hiện đại về văn hóa thương mại của người dân địa phương.
Phiên chợ quê độc đáo nhất Hải Phòng thường họp chính vào ngày Chủ nhật, kéo dài từ sáng sớm cho đến trưa.
Những ngày còn lại tuy không phải là chính phiên nhưng cũng rất đông người dân kéo đến mua bán.
Đặc biệt vào dịp giáp Tết, chợ hàng họp cả ngày lẫn đêm và luôn luôn nhộn nhịp.
Tại phiên họp chợ, ngoài những con vật thân quen được mua bán.
Thì người dân rất quan tâm chọn mua cho mình những chậu hoa, chậu cảnh mang ý nghĩa phong thủy về trang trí trong nhà trong dịp Tết.
Không chỉ vậy, chợ hàng còn là nơi mua bán trao đổi những mặt hàng đồ cổ có xuất xứ từ nhiều nước trên thế giới với niên đại lên đến hàng trăm năm.

Hôm nay tôi thấy là chợ hàng rất là đông vui và nhộn nhịp.
Hôm nay tôi cho gia đình mình đi thăm và các cháu đi xem.
Và tôi thấy là chợ hàng hôm nay là rất là nhiều cây cảnh.
Cũng đang xem thêm một số loại cây cảnh nữa để trưng ngày Tết.
Cũng đang cố gắng tìm thêm một số cây nó khác lạ hơn một chút nữa.
Nhiều người dân ở Hải Phòng coi việc đi chợ hàng như một thú vui dịp cuối tuần.
Đặc biệt dịp Tết đến xuân về, người ta đến chợ để mua bán.
Nhưng cũng có thể chỉ để dạo chơi, ngắm cảnh vì thích một phiên chợ dân dã giữa nhịp sống đô thị hiện đại.